Vào chiều ngày hôm qua tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2024, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin về tiến độ điều tra các vụ việc có liên quan đến điện, xăng dầu và công ty Xuyên Việt Oi.
Thông tin vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Tấn Ân và công ty điện lực Bình Thuận.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết chủ đầu tư và nhà thầu đã bắt tay nhau để nâng giá vật tư thiết bị điện.
Có những vật tư được nâng giá lên 300% và đây là một trong những nguyên nhân khiến giá điện tăng cao gây thiệt hại đáng kể cho người tiêu dùng.
Vụ việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại vận tải và du lịch Xuyên Việt Oi.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết các doanh nghiệp này vi phạm quy định về xuất nhập khẩu xăng dầu, vi phạm quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Trong đó công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải thủy bộ Hải Hà gây thất thoát cho nhà nước.
Ước tính ban đầu khoảng 15 tỷ đồng và thất thoát hơn 300 tỷ đồng.
Đối với công ty thương mại vận tải và du lịch xuyên Việt Oi, cơ quan điều tra Bộ Công an đang phong tỏa 17 tài khoản cá nhân với số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Tạm ngừng giao dịch mua bán chuyển nhượng 54 nhà đất đứng tên cá nhân và 6 nhà đất đứng tên công ty.
Trung tướng Tô Ân Sô cho biết mặc dù Tết Nguyên đán đã cận kề nhưng cơ quan điều tra Bộ Công an đang đẩy nhanh tiến độ điều tra vụ án.
Với tinh thần quyết tâm, quyết liệt, không có vùng cấm, không có ngoại lệ nhằm ngăn chặn tội phạm.